Trước tình hình tội phạm ma túy trên địa bàn còn diễn biến phức tạp.
Ủy ban nhân dân tp hcm vừa chỉ đạo các sở ngành địa phương triển khai quyết liệt các biện pháp đấu tranh.
Phòng chống hiệu quả tội phạm ma túy.
Theo đó, công an các cấp quản lý chặt chẽ địa bàn, tăng cường tổ chức truy quét, tấn công.
Trấn áp xử lý nghiêm các loại tội phạm ma túy.
Các địa phương siết chặt quản lý hoạt động tại các vũ trường, nhà nghỉ, quán bar, lễ hội âm nhạc, v.v.
Không để lợi dụng tổ chức sử dụng ma túy, phân loại quản lý chặt chẽ người nghiện ma túy trên địa bàn.
Trước đó, trong chương trình công tác năm 2019 của Ủy ban Quốc gia phòng chống S và tệ nạn ma túy.
Mại dâm trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ rõ, gần đây tình trạng ma túy thẩm lậu từ nước ngoài về thành phố tiêu thụ.
và trung chuyển sang nước thứ ba còn diễn biến phức tạp, xu hướng gia tăng số vụ mua bán.
Vận chuyển sử dụng ma túy tổng hợp và xuất hiện nhiều loại ma túy mới.
Số người nghiện mới có xu hướng trẻ hóa và sử dụng nhiều loại ma túy, đặc biệt là ma túy tổng hợp diễn biến phức tạp.
Do đó, thành phố cần có biện pháp quản lý và đấu tranh hiệu quả.